Việt Nam và Oman đã thiết lập quan hệ ngoại giao từ năm một nghìn chín trăm.
Trong những năm qua, kim ngạch thương mại hai chiều tăng trưởng tích cực.
Nhưng giá trị vẫn còn khiêm tốn, chưa tương xứng với tiềm năng kinh tế của hai nước.
Buổi gặp gỡ doanh nghiệp Việt Nam Oman là cơ hội thúc đẩy hợp tác kinh tế.
Mở ra cánh cửa giao thương cho Việt Nam và khu vực Trung Đông.
Tham dự buổi gặp gỡ doanh nghiệp hai nước Việt Nam Oman có đại diện Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Phòng Thương mại và Công nghiệp Oman, đại diện Bộ Công Thương, 12 doanh nghiệp Oman và nhiều doanh nghiệp Việt Nam.
Là một quốc gia ở khu vực Trung Đông với nguồn thu chính là dầu mỏ.
Oman nhập khẩu tới hơn 60% nhu cầu thực phẩm và hàng nông sản từ các nước, trong đó có Việt Nam.
Theo số liệu của Tổng cục Hải quan Việt Nam, năm 2000.
Tổng kim ngạch xuất nhập khẩu Việt Nam Oman đạt 120,8 triệu usd, tăng 3,4 so với năm 2017.
Việt Nam xuất khẩu sang Oman đạt 50,8 triệu đô la Mỹ.
Tăng 19,3% và nhập khẩu đạt 75,8 triệu usd, giảm 8,1%.
Các mặt hàng xuất khẩu chính của Việt Nam sang Oman là điện thoại, linh kiện.
Máy móc thiết bị, cà phê, hải sản, rau quả, hạt tiêu và nhập khẩu quặng, nguyên liệu.
Buổi gặp gỡ được kỳ vọng mang lại hiệu quả thiết thực cho các doanh nghiệp hai nước.
Mang lại bước tiến triển mới trong quan hệ kinh tế thương mại hai chiều Việt Nam Oman.